Khán giả không chịu đo thân nhiệt, giật khẩu trang và tát cảnh sát, đối tượng Vũ Thị Thu Vân vừa bị công an quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng khởi tố về hành vi chống người thi hành công vụ. Vào khoảng 9 giờ 45 phút ngày 3 tháng 4, tại tầng hầm cửa lên chung cư, nơi Ủy ban nhân dân phường Đồng Quốc Bình bố trí chốt kiểm tra y tế đo thân nhiệt người ra vào, đối tượng Vũ Thị Thu Vân.
Trú tại quận Lê Trân, Hải Phòng, đi qua chốt kiểm tra để vào lấy xe. Khi thành viên tổ y tế yêu cầu kiểm tra thân nhiệt, đối tượng không đồng ý và còn đôi co cự cãi, hất máy đo và lấy xe bỏ đi.
Khoảng 5 phút sau, Vân quay lại và có lời lẽ to tiếng.
Nhận được tin báo, công an phường Đồng Quốc Bình đã cử đồng chí cảnh sát khu vực xuống giải quyết.
Nhưng đối tượng đã giật khẩu trang và tát đồng chí này.
Công an phường Đồng Quốc Bình đã đưa Vân về trụ sở.
Tại cơ quan công an, Vũ Thị Thu Vân khai nhận do thiếu hiểu biết và sốc nổi nên đã có hành vi chống người thi hành công vụ nói trên.
Vũ Thị Thu Vân bày tỏ sự ân hận, xin lỗi lực lượng chức năng và toàn thể nhân dân.
Đồng thời cam kết sẽ không tái phạm, chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật.
Thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ và phương án phối hợp lực lượng liên ngành kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Bắt đầu từ sáng ngày hôm qua, các lực lượng liên ngành của tỉnh Bắc Ninh đã triển khai 6 chốt kiểm soát người và phương tiện qua lại tại các tuyến quốc lộ đi qua địa bàn tỉnh.
Chốt kiểm soát đã được bố trí.
Tại các địa điểm trạm thu phí bot quốc lộ 1A, đầu cầu Như Nguyệt trên quốc lộ 1A thuộc địa phận thành phố Bắc Ninh.
Điểm sau lối rẽ từ cao tốc Thái Nguyên Hà Nội vào quốc lộ 18 thuộc địa phận xã Yên Phụ, huyện Yên Phong.
Đầu cầu Phả Lại thuộc địa phận huyện Quế Võ, km 22 200 quốc lộ 38 thuộc địa phận xã Nghĩa Đạo, huyện Thuận Thành.
Vị trí tiếp giáp với thành phố Hà Nội trên quốc lộ 17 thuộc địa phận xã Xuân Lâm, huyện Thuận Thành.
Mỗi chốt bố trí tối đa 30 người, chia làm 3 ca, trong đó công an là lực lượng nòng cốt, phối hợp cùng y tế, quân đội, thanh tra giao thông, đảm bảo kiểm soát 24 trên 24 giờ đến ngày 15 tháng 4.
Các chốt kiểm soát có nhiệm vụ kiểm soát 100% người nước ngoài, người Việt Nam đến địa bàn tỉnh Bắc Ninh, nhất là các trường hợp về đi qua vùng dịch.
Kiểm tra công tác phòng chống dịch trên các phương tiện vận tải công cộng, kiểm soát hoạt động vận chuyển hành khách bằng xe taxi, bao gồm cả taxi truyền thống và taxi công nghệ.
phần công cụ thể nhiệm vụ tới từng bộ phận như là bộ phận công an và thanh tra giao thông sẽ có nhiệm vụ là dừng phương tiện đảm bảo là không ảnh hưởng hạn chế tới mức thấp nhất sự nhu thông của phương tiện
cũng như là không gây lên ổn tắc giao thông và tai đạn giao thông

lực lượng quân đội sẽ hỗ trợ cho lực lượng y tế lực lượng công an để hướng dẫn

nếu không có gì bất thường thì được tiếp tục di chuyển
những trường hợp có dấu hiệu nghi ngờ như thân nhiệt cao sẽ được đưa từ các chốt vào các cơ sở

Mắt đau đớn. Tôi rất là bất ngờ và là không phát biểu được cái tâm trạng của mình khi cháu mất. Tôi cứ nghĩ là khi mà tôi thấy là tôi cứ nghĩ là bà chứ không phải là cháu đâu. Tại vì tôi nghĩ là cháu đi làm công an trong.